Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ vừa có buổi kiểm tra việc thực hiện các nhiệm vụ kết luận chỉ đạo của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ giao cho tỉnh Vĩnh Phúc từ tháng 1 năm 2016 đến mùng 10 tháng 5 năm hai nghìn.
Qua rà soát thống kê giữa Văn phòng Chính phủ và Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc từ tháng 1 năm 2016 đến ngày 10 tháng 5 năm 2017.
Tổng số nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao cho tỉnh Vĩnh Phúc là 760 nhiệm vụ, trong đó số nhiệm vụ đã hoàn thành là 637, đạt trên 83.
Số nhiệm vụ chưa hoàn thành còn trong thời hạn là 121, có hai nhiệm vụ chưa hoàn thành đã quá hạn.
Tại hội nghị, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc, các sở ngành của tỉnh đã giải trình, làm rõ những nội dung tổ công tác quan tâm.
Như sụt giảm chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, tình hình khai thác tài nguyên khoáng sản, quy hoạch, triển khai một số dự án trên địa bàn.
Vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm, ô nhiễm môi trường, tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội, giải quyết những tồn tại trong quá trình thực hiện dự án cụm công nghiệp.
Làng nghề thị trấn Thanh Lãng, chuyển đổi các trung tâm chữa bệnh, giáo dục lao động xã hội.
Đánh giá kết quả của tỉnh trong thực hiện các nhiệm vụ được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao, đồng chí Nguyễn Cao Lục đề nghị tỉnh bám sát chỉ đạo của Chính phủ.
Kế hoạch của tỉnh, tập trung giải quyết dứt điểm các nhiệm vụ đang tồn đọng, tiếp tục thực hiện tốt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đối với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Phòng chống tham nhũng lãng phí, an ninh trật tự, bảo đảm an sinh xã hội những tháng còn lại của năm 2019.